Hành vi môi giới mại dâm, ba đối tượng gồm Nguyễn Trung Kiên, Bùi Anh Quân cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Và Phạm Sĩ An quê tại Nghệ An đã bị công an quận Hà Đông, Hà Nội tạm giữ vào ngày hôm qua để tiến hành điều tra.
Theo thông tin ban đầu cho biết vào khoảng tháng 7 năm 2021, Quân và Kiên đã bàn bạc.
Lập nhiều nhóm chat trên ứng dụng Telegram để môi giới mại dâm.
Hai đối tượng sau đó lập nhiều tài khoản trên ứng dụng này để liên hệ với gái mại dâm và khách mua dâm.
Mỗi phi vụ chót lọt nhận hoa hồng là 30%, còn An sẽ hưởng 15%.
Nhóm này chỉ môi giới bằng cách nhắn tin trên ứng dụng Telegram, toàn bộ lịch sử giao dịch sau đó đều được xóa ngay.
Tiền thanh toán cũng được yêu cầu chuyển khoản lòng vòng bằng những nội dung ngụy trang kín kẽ.